Và khoảng 48% trường hợp tử vong liên quan đến xơ gan.
Bệnh gan do rượu bao gồm gan nhiễm mỡ do rượu, viêm gan nhiễm mỡ do rượu, xơ gan, viêm gan cấp và suy gan cấp trên nền bệnh gan mạn.
Lạm dụng rượu ảnh hưởng đến gan như thế nào?
Triệu chứng của bệnh gan do rượu ở từng giai đoạn và phương pháp điều trị hiệu quả ra sao?
Những thông tin cụ thể sẽ được chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh giải đáp trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên ạ, xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể cho biết là việc lạm dụng rượu bia thì có thể gây ra những cái ảnh hưởng như thế nào đến gan ạ?
Những người lạm dụng rượu trong thời gian dài sẽ có nguy cơ dẫn đến các bệnh lý gan do rượu.
Mức độ nặng của bệnh thì sẽ phụ thuộc vào thời điểm uống rượu cũng như là lượng rượu uống nhiều hay ít.
Theo các nghiên cứu thì người ta thấy là cứ uống rượu trên 30 gram rượu nguyên chất một ngày thì nó có nguy cơ gây ra xơ gan rượu.
Và đặc biệt là uống trên 120 gram rượu nguyên chất một ngày thì sẽ là có nguy cơ rất cao gây ra viêm gan rượu.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn các cái triệu chứng của bệnh gan do rượu gây ra ở từng giai đoạn khác nhau ạ?
Bệnh gan do rượu thì sẽ có nhiều giai đoạn và tùy giai đoạn thì sẽ có các triệu chứng khác nhau.
Giai đoạn đầu tiên của bệnh là giai đoạn là gan nhiễm mỡ do rượu.
Ở giai đoạn này thì người bệnh gần như là không có triệu chứng lâm sàng gì.
Có thể người bệnh chỉ có đau nhẹ vùng hạ sườn phải, mệt mỏi hoặc chán ăn.
Đến giai đoạn tiếp theo của bệnh là giai đoạn viêm gan do rượu.
Các triệu chứng trong giai đoạn này sẽ rầm rộ hơn, rõ rệt hơn.
Người bệnh đau tức nhiều vùng hạ sườn phải, có thể vàng da, vàng mắt, mệt mỏi và chán ăn.
Và đến cuối cùng là giai đoạn xơ gan do rượu, đây là giai đoạn nặng nề nhất của bệnh.
Các tế bào gan bị tổn thương.
Này có thể có những triệu chứng có hội chứng suy tế bào gan và hội chứng tăng áp lực tĩnh mạch cửa.
Ví dụ như là xuất huyết tiêu hóa, cổ trướng, vàng da vàng mắt, hội chứng não gan, hội chứng gan thận.
Người bệnh gan do rượu nếu không được theo dõi và điều trị kịp thời.
Thì sẽ dẫn đến xơ hóa gan, nặng hơn là xơ gan và cuối cùng là ung thư gan.
Ung thư gan, xơ gan và các biến chứng của xơ gan thì được coi là những cái biến chứng nguy hiểm của bệnh lý gan do rượu.
Vậy thì hiện nay thì chúng ta đang có những cái phương pháp như thế nào để có thể chẩn đoán và phát hiện sớm đối với các bệnh lý này?
Bởi như là theo chia sẻ của bác sĩ thì rõ ràng là ở các cái giai đoạn đầu tiên thì các cái triệu chứng rất khó để có thể nhận biết ạ.
Ở Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì có đầy đủ các hệ thống máy móc để chẩn đoán như hệ thống xét nghiệm máu.
Các hệ thống siêu âm ở đây thì có thể siêu âm gan thông thường và có cả siêu âm đo độ đàn hồi của gan.
Đánh giá mức độ xơ hóa của gan khi mà tổn thương gan xơ hóa rất là nhẹ.
Từ giai đoạn đầu mình phát hiện được thì điều trị kịp thời sẽ không dẫn đến xơ gan giai đoạn cuối cùng là giai đoạn nặng nhất của bệnh.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh ạ, hiện nay các cái phương pháp chẩn đoán cũng như là việc điều trị các bệnh lý gan do rượu gây ra.
Thì đang được tiến hành như thế nào với hệ thống trang thiết bị cũng như là đội ngũ chuyên gia tại đây ạ?
Để điều trị và quản lý tốt nhóm bệnh lý gan do rượu thì sẽ phụ thuộc vào từ giai đoạn của bệnh.
Tuy nhiên, ở bất cứ giai đoạn nào thì người bệnh bị bệnh viêm gan do rượu, bệnh lý gan do rượu thì đều phải ngừng rượu bia.
Điều này sẽ có tác dụng hỗ trợ điều trị, đồng thời là ngăn ngừa cái sự tiến triển nặng lên của bệnh.
Đặc biệt là những người bệnh mà bị bệnh viêm gan do rượu rồi, tổn thương gan do rượu rồi thì cần phải được thăm khám và theo dõi định kỳ.
Tại các phòng khám chuyên khoa, đặc biệt như là bệnh viện ở tại chuyên khoa của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thì sẽ giúp phát hiện sớm những cái biến chứng cũng như là điều trị kịp thời.
Đặc biệt là người ta thấy là những trường hợp mà tổn thương gan do rượu ở giai đoạn xơ gan.
Thì định kỳ phải 6 tháng một lần người bệnh phải đi khám để tầm soát ung thư biểu mô tế bào gan.
Người bệnh thì thường là khi đã phát hiện bệnh rồi điều trị nhưng mà lại không điều trị thường xuyên.
Tức là bệnh nhân tự điều trị hoặc là điều trị thấy bệnh nhân thấy ổn rồi thì sẽ lại không thăm khám lại.
Tuy nhiên những bệnh lý gan do rượu thì đó là bệnh lý mãn tính.
Nếu mà mình điều trị ổn rồi mà không theo dõi thì vẫn có nguy cơ dẫn đến những cái tổn thương nặng hơn như là xơ gan giai đoạn cuối.
Hoặc là ung thư biểu mô tế bào gan.
Vì thế tất cả những bệnh nhân đã chẩn đoán là cái tổn thương gan do rượu rồi.
Thì luôn luôn phải là định kỳ đi tái khám để theo dõi và phát hiện kịp thời những cái biến chứng mình có thể điều trị khỏi được.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ giáo sư bác sĩ là những chuyên gia hàng đầu.
Có kiến thức chuyên môn sâu rộng và kinh nghiệm thực tiễn về các kỹ thuật điều trị hiện đại.
Nhờ đó, người bệnh sẽ được thăm khám, chẩn đoán, tư vấn và điều trị.
Với những phác đồ hiệu quả nhất, đem đến kết quả điều trị tốt nhất.
Loại bỏ khả năng gây biến chứng và rút ngắn thời gian điều trị, người bệnh hồi phục nhanh chóng.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
bệnh viện đa khoa tâm anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình